Có thêm một trường hợp đăng thông tin sai về dịch bệnh COVID-19 vừa bị xử lý tại Tây Ninh.
Công an huyện Gò Dầu cho biết đã mời chủ tài khoản Facebook đến cơ quan làm việc.
Yêu cầu gỡ bài đăng, đính chính lại thông tin và cam kết không tái phạm.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện một tài khoản Facebook có đăng một đoạn clip dài 32 phút 57 giây.
Về hình ảnh những người bị bỏ vào túi ni lông nằm lăn lóc giữa trời nắng và kèm theo dòng trạng thái.
Có nội dung COVID-19 mới nhất ở Việt Nam.
Với hàng chục lượt like, bình luận và chia sẻ, công an huyện đã tiến hành xác minh xác định chủ tài khoản Facebook.
Sinh năm 1991, ngụ tại ấp Trâm Vàng 1, xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu và hiện đang làm công nhân.
Tại một công ty trong khu công nghiệp Phước Đông bời lời.
Và xác định đoạn clip trên không phải là bối cảnh ở Việt Nam như chủ tài khoản đã đăng.
Việc làm này đã gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Công an huyện Gò Dầu đã yêu cầu chủ tài khoản Facebook gỡ bỏ bài viết, đính chính lại thông tin và cam kết.
Không tái phạm, không đăng tải chia sẻ các bài viết có nội dung sai sự thật.